Hôm nay ngày 30 tháng 4 năm 2018, tròn 43 năm giải phóng miền Nam, non sông thu về một mối.
Chiến dịch Hồ Chí Minh là đỉnh cao của cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Thắng lợi của chiến dịch Hồ Chí Minh là thắng lợi vĩ đại nhất, trọn vẹn nhất, kết thúc 30 năm chiến tranh lâu dài.
Gian khổ chống giặc ngoại xâm của dân tộc ta, mở ra một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên độc lập, tự do, thống nhất.
Và xây dựng chủ nghĩa xã hội trên cả nước.
Văn kiện Đảng nhận định, thắng lợi vĩ đại của cuộc tổng tiến công mùa xuân năm 1975 đánh bại hoàn toàn.
Cuộc chiến tranh xâm lược của Mỹ, giải phóng hoàn toàn miền Nam thân yêu, kết thúc vẻ vang.
Cuộc chiến tranh yêu nước lâu dài nhất, khó khăn nhất và vĩ đại nhất trong lịch sử chống ngoại xâm của dân tộc ta.
6 giờ sáng ngày 30 tháng 4 năm 1975, quân đội ngụy quyền tập trung lực lượng, quyết tử thủ tại cầu Sài Gòn.
để ngăn quân xâm lược
Quân Giải phóng miền Nam Việt Nam từ hướng Đông tiến vào Dinh Độc Lập, cơ quan đầu não của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa.
Trong trận chiến cuối cùng này, địch chỉ trụ vững được một giờ đồng hồ trước sức mạnh của quân giải phóng miền Nam.
1 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4, quân giải phóng miền Nam Việt Nam tiến vào Dinh Độc Lập.
Quân giải phóng nhanh chóng tiếp quản cơ quan đầu não của chính phủ Việt Nam Cộng Hòa.
Với những người lính có mặt trong thời khắc lịch sử này, đó là những ký ức đẹp nhất bởi những quyết định táo bạo được đưa ra.
Trong chiến đấu ai vào trước, đơn vị nào vào trước đều phải có trách nhiệm cầm cờ để cắm.
Nên nóc dinh Độc Lập. Đây nó là cái hiệp đồng tác chiến trong chiến đấu.
Thế sau đó là pháo hai của tôi là anh Lê Văn Phượng vỗ vào vai tôi chảy ra đằng sau.
Thì anh Thận đang cầm cờ chạy theo sau rồi.
Thế tôi thôi, bởi vì chả nhẽ đại trưởng chính viên hai người cầm hai lá cờ hay sao?
Thế là tôi mới thôi không cầm cờ nữa và tôi cầm theo khẩu AK xuống để sẵn sàng làm.
Chiến đấu và đồng thời cũng là bảo vệ cho anh Thận.
Khi mà chúng tôi đến, hai anh em tôi đến cửa Dinh Độc Lập thì ông Nguyễn Hữu Hạnh, chuẩn tướng đã chờ đón tôi ở đó.
Thế sau đó là ba người chạy lên.
Anh Thận lên Cáp Gờ rồi thì một mình tôi ở lại.
Dồn toàn bộ nội các Dương Minh.
Thế thì rồi xong là tôi mới hỏi ông Nguyễn Huệ, bảo tổng thống đâu?
Thì ông Nguyễn Hữu Hạnh nói là dạ, để tôi đưa tổng thống ra chào các ông.
Vừa chào các thứ xong.
Thì là cái đoàn anh Phạm Xuân Thệ, trung đoàn 66, trung đoàn phó trung đoàn 66 nên kịp thời.
Dương Văn Minh nói là chúng tôi biết quân giải phóng tiến công vào nội đô, đang chờ quân giải phóng vào để bàn giao.
Và lúc này sau khi mà Dương Minh nói dứt lời như vậy.
Thì tôi nói ngay là các ông bị bắt làm tù binh, các ông phải tuyên bố đầu hàng vô điều kiện, không bàn giao gì cả.
Lúc này chỉ nghĩ rằng làm sao đưa Dương Văn Minh và Vũ Mẫu ra đài phát thanh càng nhanh càng tốt.
Càng nhanh và thì cái lời tuyên bố đầu hàng của Dương Minh nó loan lên đấy.
Thì cái quân ngụy Sài Gòn nó sẽ buông vũ khí và hai bên ngừng chiến đấu.
Thì đỡ đổ máu cho cả hai bên và đỡ đổ máu cho nhân dân Sài Gòn.
Dương Văn Minh và cái nội các chính quyền Sài Gòn lúc bấy giờ thì họ chần chừ, họ không chịu đi.
Họ tìm cách lý do là ra đài phát thanh bây giờ không bảo đảm an toàn.
Thế rồi là đường dây liên lạc từ đây ra đài phát thanh không liên lạc được, không biết như thế nào.
Cho nên không cương quyết không đi.
Với thái độ kiên quyết của chúng tôi thì khoảng độ 30 phút sau thì.

tướng giáo tướng lực tổng giả
giáo hữu kiến đào đoàn tướng lực trưởng tướng lỗ xuất việt nam
Tối chính quyền Sài Gòn.
Kêu gọi quân lực Cộng hòa hạ vũ khí đầu hàng trong điều kiện quân giải phóng miền.
tướng liên lạc tướng lỗ xuất việt nam tướng lỗ xung lịch
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 đã toàn thắng.
Miền Nam hoàn toàn được giải phóng, non sông thu về một mối.
Thống nhất đất nước vừa là nguyện vọng tha thiết bậc nhất của nhân dân cả nước.
Vừa là quy luật khách quan của sự phát triển cách mạng Việt Nam, của lịch sử dân tộc Việt Nam.
Từ nay, Tổ quốc ta từ Lạng Sơn đến Cà Mau, từ đất liền đến hải đảo, vĩnh viễn độc lập, thống nhất trên cơ sở chủ nghĩa xã hội, thống nhất đất nước, tạo ra sức mạnh mới, thuận lợi mới để phát triển kinh tế, văn hóa, củng cố quốc phòng và tăng cường ảnh hưởng của Việt Nam trên trường quốc tế.